Cơ quan chức năng, Nguyễn Chí Khương đã thừa nhận việc mình dùng điện thoại di động quay rồi đăng tải đoạn clip đoàn xe đang chạy lên mạng xã hội nhằm câu like chứ không có mục đích nào khác.
Sau khi biết được việc làm của mình là vi phạm pháp luật, Nguyễn Chí Khương đã gỡ bỏ đoạn clip trên ra khỏi Facebook cá nhân và đăng tải nội dung xin lỗi.
Xét động cơ, mục đích và hoàn cảnh của Nguyễn Chí Khương chỉ vì câu like và bị lợi dụng để xuyên tạc.
Cơ quan chức năng tỉnh Bến Tre quyết định xử phạt vi phạm hành chính Nguyễn Chí Khương theo Nghị định 174 của Chính phủ.